Vừa chống dịch lại vừa ứng phó với thiên tai, đó là tình cảnh hiện tại tại khu vực vùng cao của tỉnh Quảng Ngãi.
Khi nhiều ngày nay thì mưa lớn kéo dài khiến đất đá sạt lở, chia cắt nhiều tuyến đường và gây nguy hiểm cho tính mạng của người dân.
Thực tế là đã có một số trụ sở cơ quan đã bị ảnh hưởng trong các trận sạt lở và nếu tình hình thời tiết không sớm cải thiện.
Thì những mối lo rất có thể sẽ trở thành sự thật.
Đây là hiện trường vụ sạt lở núi vùi nhà làm việc Ban Chỉ huy quân sự xã Trà Sinh, huyện Trà Bồng trong đợt mưa lớn vừa qua.
Đất đá từ trên ngọn đồi phía trên hông đổ xuống làm sụp một mảng tường nhà làm việc, tràn vào nhà làm việc.
Rất may không có thiệt hại về người.
Đợt mưa lớn vừa qua, ngọn núi nằm ngay sau lưng trụ sở Liên đoàn Lao động huyện Sơn Tây sạt lở.
Hàng chục khối đất tràn xuống vách tường phòng làm việc.
Chỉ thêm một trận mưa thì ngọn núi sẽ sạt vùi trụ sở của cơ.
ngọn núi sẽ sạt vùi trụ sở của cơ quan